Vấn đề bất bình đẳng giới và bạo lực gia đình vẫn đang xảy ra hàng ngày, hàng giờ tại các vùng dân tộc thiểu số và nhiều người phụ nữ dân tộc thiểu số lại chấp nhận an phận, khiến cho công tác phòng chống bạo lực gia đình trở nên khó khăn.
Và làm thế nào để phòng chống bạo lực gia đình tại các khu vực vùng dân tộc thiểu số trở thành một câu hỏi gây nhức nhối.
Chị Đèo Thị Thủy là một người dân tộc Thái đến từ phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Sinh ra trong một khu vực vùng sâu, vùng xa, từng tiếp cận và chứng kiến rất nhiều trường hợp là những người phụ nữ yếu thế bị bạo lực gia đình, bị phân biệt đối xử trong cộng đồng.
Chị quyết tâm tham gia các buổi tập huấn, học hỏi để sau đó giúp đỡ chị em các vùng dân tộc thiểu số hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chia sẻ về thực trạng bạo lực gia đình tại các vùng dân tộc thiểu số hiện nay.
Chị cho biết.
Điều đáng buồn là chính bản thân những người phụ nữ này lại tự nguyện và chấp nhận bị bạo hành.
Thậm chí có nhiều người không biết là mình đang bị bạo hành.
Tại sao nó vẫn đã và đang vẫn diễn ra như vậy là do thứ nhất là do cái trình độ dân trí của cộng đồng còn thấp.
Tiếp theo đến nữa đấy chính là do các cái tập tục văn hóa trong cộng đồng ấy còn duy trì khá nhiều, dẫn đến những cái hủ tục còn tồn tại trong cộng đồng.
Tạo ra cái sự chấp nhận an phận trong cái suy nghĩ.
Và trong cái.
Tiềm thức của cộng đồng.
Tại huyện Ba Vì ngày hôm nay, cùng với chị Thủy và các chuyên gia của Trung tâm Nghiên cứu và Hành động vì sự phát triển hòa nhập IDEA.
Có khoảng 60 người là người dân tộc thiểu số, người khuyết tật, các cán bộ hòa giải, tư vấn viên đến từ các thôn, xã vùng dân tộc thiểu số và miền núi của Hà Nội đến đây.
Để cùng nhau tìm ra giải pháp phòng chống bạo lực gia đình cho đồng bào của họ.
Từ yếu tố cấp cơ sở là thứ nhất là phải có nhận thức.
Của các em đi học là thứ nhất và nhận thức của các ông các bà làm bậc làm cha làm mẹ.
Cô cũng muốn được những cái cuộc đi tập huấn để về để còn tập huấn lại cho các cơ sở.
Cần phải thay đổi cả nữ và cả nam giới mà không nhận ra được cái hành vi hay sai của mình, không để làm giảm thiểu được cái hành vi bạo lực.
Truyền thông về những cái cơ sở để cho các cán bộ người ta nắm được nhiều hơn thì những gia đình và những cái bạo lực đấy nó cũng sẽ xảy ra rất là ít.
Theo kết quả thống kê cho thấy, nước ta hiện có khoảng hơn 13 triệu người dân tộc thiểu số, trong đó phụ nữ chiếm 49.
Các kết quả nghiên cứu cũng cho thấy phụ nữ dân tộc thiểu số đang phải chịu bất bình đẳng kép do nhiều nguyên nhân, từ thiếu nhận thức, hiểu biết pháp luật đến các tệ nạn tại các khu vực vùng sâu, vùng xa.
Bởi vậy mà nâng cao nhận thức, hiểu biết cho nhóm đối tượng này là một trong những yếu tố tiên quyết nhằm thúc đẩy các biện pháp bảo đảm quyền của phụ nữ khuyết tật và phụ nữ dân tộc thiểu số.
Trong thực hiện luật bình đẳng giới, luật hôn nhân và gia đình.